Tỉnh Thanh Hóa có 24 sông lớn nhỏ cùng hệ thống đê dài 1.008 km, trong đó đê sông Chu dài 92 km.
Và trên tuyến đê này, một số vị trí sung yếu đã được kè lát mái, cứng hóa mặt đê, đáp ứng công năng trị thủy.
Đồng thời là đường giao thông kết nối vùng, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tuyến đê sông Chu được đầu tư nâng cấp, kè lát mái đê tại một số điểm sung yếu, kiên cố hóa mặt đê đã lâu.
Hiện nhiều đoạn đê đã xuống cấp nghiêm trọng.
Trong năm nay, trên tuyến đê sông Chu phát sinh 3 trọng điểm đê kè sung yếu cần được quan tâm xử lý.
Đó là kè Vân Lộ Bát Căng, đoạn K24+142, K25+700, đê hữu sông Chu, xã Thọ Nguyên, kè Long Đinh đoạn từ K16+600, K17+400.
Đê tả sông Chu, xã Thọ Trường cùng huyện Thọ Xuân và đoạn từ K38+900, K39+400, đê hữu sông Chu thuộc xã Thiệu Tâm, huyện Thiệu Hóa.
Thanh Hóa là tỉnh có tổng các tuyến đê dài nhất.
Cả nước nên được quan tâm đầu tư nâng cấp, tu bổ.
Dù vậy, nguồn vốn có hạn nên các tuyến đê được nâng cấp không đồng bộ.
Chưa đáp ứng được yêu cầu chủ động phòng chống lụt bão, bảo vệ các khu dân cư, đô thị.
Rất mong trong thời gian tới, chính phủ, các bộ ngành trung ương tiếp tục quan tâm.
Tăng tỷ trọng đầu tư nhằm phát huy hiệu quả tối đa công năng của tuyến đê này.